Tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức hội nghị trực tuyến sơ kết sản xuất trồng trọt vụ đông xuân.
Triển khai kế hoạch vụ hè thu thu đông, vụ mùa năm 2020 các tỉnh thành Nam Bộ.
trong điều kiện bất thuận của thời tiết với hạn mặn khốc liệt cao kỷ lục nhưng vụ đông xuân hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Toàn vùng Nam Bộ đã được mùa và được giá.
Các tỉnh ở đồng bằng sông Cửu Long sản lượng ước đạt 11,3 triệu tấn thóc, năng suất ước đạt 69 tạ một hecta, tăng 2 tạ một hecta.
Để đạt mục tiêu sản xuất lúa đạt 43,5 triệu tấn thóc theo kế hoạch trong năm nay.
Tại hội nghị, các đại biểu cho rằng đối với sản xuất vụ hè thu, thu đông và vụ mùa tới đây.
Cần chỉ đạo bố trí thời vụ sản xuất và thời gian xuống giống một cách hợp lý, căn cứ vào tình hình thời tiết. Một là cái vùng không bị ảnh hưởng mặn thì chúng ta đẩy mạnh xuống giống sớm để chúng ta tiếp tục cái vụ thu đông. Còn những các cái vùng ven biển mà đang chịu hạn mặn ấy của vụ đông xuân ấy thì nguyên tắc là phải hết mặn và chúng ta phải có một.
Theo kế hoạch, vụ hè thu năm nay, toàn vùng Nam Bộ sẽ gieo xạ 1,6 triệu hectare.
Năng suất 56,41 tạ một hectare và sản lượng hơn 9 triệu 100 nghìn tấn.
Đối với vụ thu đông, vùng đồng bằng sông Cửu Long gieo xạ 750.000 hectare.
Và đối với vụ mùa, toàn vùng Nam Bộ gieo xạ 278.000 hecta, năng suất 49 tạ một hecta và sản lượng 1,3 triệu tấn.